Sáng nay tiếp tục phiên họp thứ 47 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về một số vấn đề lớn.
Tiếp thu, chỉnh lý của dự thảo luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Vấn đề quản lý chất thải sinh hoạt, quy định về trả chi phí dựa trên khối lượng.
Chủng loại phát sinh được nhiều đại biểu cho ý kiến.
Báo cáo tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật của Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội nêu rõ.
Vấn đề quản lý chất thải rắn sinh hoạt phát sinh từ hộ gia đình, cá nhân.
Từ lúc phát sinh đến việc thu gom, vận chuyển và xử lý là vấn đề bức xúc, cấp thiết.
Đặt ra đối với hầu hết các khu vực đô thị và nông thôn hiện nay.
Các quy định về phân loại, tính chi phí thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải rắn sinh hoạt.
Theo khối lượng, chủng loại nhằm khuyến khích phân loại chất thải rắn sinh hoạt phát sinh từ hộ gia đình cá nhân.
Bảo đảm công bằng trong việc chi trả phí thu gom, vận chuyển xử lý.
Theo hướng phát sinh nhiều thì trả tiền nhiều, không cào bằng bình quân theo đầu người như hiện nay.
Tuy nhiên, ông Nguyễn Hạnh Phúc cho rằng quy định về trả phí như trong dự thảo luật là không hiệu quả.
Không khuyến khích được người dân phân loại rác thải.
Ông cho rằng đơn vị thu gom rác phải là người thu mua và trả tiền rác cho người dân.
ông nguyễn hạnh phúc cho rằng quy định về trả phí như trong dự thỏ luật là người thu mua và trả tiền rác cho người dân

Vì thế người dân có thể bán chất thải rắn để người thu gom và xử lý mua lại.
Tuy nhiên, nếu thải ra nhiều chất thải sinh hoạt thì cũng cần phải đóng một mức phí phù hợp.
Chứ còn nếu như mà không cả thì lại khuyến khích người ta là coi như xả thải nhiều.
Cho nên ở đây phải cả hai thứ, anh có thể cả bán.
Nhưng mà khi mà anh mà xả ra nhiều thì anh cũng phải là trả cái tiền phí đấy.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu cũng cho ý kiến về nhiều vấn đề.
Như quy định về đánh giá tác động môi trường, giấy phép môi trường.
Quy định về bảo vệ môi trường trong hoạt động sản xuất, kinh doanh, dịch vụ, đô thị, nông thôn.